Chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
trước cuộc bầu cử năm hai nghìn mười sáu bước vào vòng xử án tại manhattan new york với ba luật sư
Trình xét xử vụ án trả tiền bịt miệng ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels trước cuộc bầu cử năm 2016. Bước vào vòng xử án tại Manhattan, New York với ba luật sư, cựu Tổng thống Donald Trump, người liên tục từ chối nhận tội đối với 34 cáo buộc làm giả hồ sơ kinh doanh.
Gần như im lặng khi tòa án tiến hành lựa chọn 12 bồi thẩm đoàn có khả năng quyết định số phận của ông.
Đội ngũ biện hộ của ông Trump vẫn tiếp tục chiến thuật trì hoãn.
Một nhân chứng mới xuất hiện có khả năng thay đổi kết quả chung cuộc.
Và văn phòng công tố Manhattan đưa ra án phạt 3.000 đô la Mỹ cho hành vi vi phạm lệnh cấm ngôn đối với cựu tổng thống.
Ngay từ ngày đầu, cuộc chiến pháp lý của ông Trump đã vô cùng cam go.
Ông Trump là cựu tổng thống Mỹ đầu tiên trong lịch sử phải hầu tòa hình sự.
Quá trình lựa chọn bồi thẩm đoàn trong phiên tòa hôm 15 tháng 4 gặp nhiều khó khăn.
Khi bị cáo là ông Trump, một cựu tổng thống Mỹ có lịch sử chính trường đầy tranh cãi.
Trong số 96 người dân New York ngẫu nhiên được thẩm phán Juan Merchan lựa chọn.
Hơn một nửa đã nhanh chóng rời khỏi tòa án vì cho rằng bản thân không thể công bằng và vô tư trong phiên xét xử.
Trước đó, ông Trump đã liên tục phàn nàn rằng ông không thể có được một bồi thẩm đoàn công bằng ở Manhattan.
Mặc dù thẩm phán đã yêu cầu các ứng viên bồi thẩm đoàn phải gạt bỏ mọi thành kiến về bị cáo hoặc vụ án, bao gồm cả định hướng chính trị.
Khi tòa bắt đầu yêu cầu bồi thẩm đoàn trả lời 40 câu hỏi về lý lịch cá nhân.
Các ứng viên đã liên tục phải rời đi vì không thể đáp ứng yêu cầu của thẩm phán. Trong 40 câu hỏi, câu hỏi thứ
Việc ông Trump đang là ứng cử viên tổng thống có ảnh hưởng đến khả năng trở thành một bồi thẩm viên công bằng và vô tư của bạn không?
Là câu hỏi gây tranh cãi và khiến nhiều ứng viên từ bỏ vụ án.
Thậm chí, một ứng viên đã tuyên bố từ chối phục vụ trong bồi thẩm đoàn của ông Trump trước cả khi bước vào phòng xử án.
Hiện tượng này chưa từng có trong các phiên xét xử khác, khiến phiên tòa hình sự của cựu Tổng thống Trump trở thành điểm nóng truyền thông.
Cuối cùng, tòa án đã lựa chọn được 12 bồi thẩm đoàn đủ tư cách.
Không ai trong số họ từng làm việc hoặc làm công tác tình nguyện cho cựu tổng thống để đảm bảo tính công bằng cho buổi xét xử.
Quyết định kết tội hay tuyên án trắng phải được bồi thẩm đoàn thống nhất.
Nếu bồi thẩm đoàn có lý do nghi ngờ việc ông Trump có tội, họ phải tuyên án trắng.
Nếu họ kết tội ông, thẩm phán sẽ là người quyết định bản án chứ không phải là bồi thẩm đoàn.
Mức án tối đa cho những tội danh được nêu trên là 4 năm tù giam.
Tuy nhiên, thẩm phán có thể quyết định ông Trump có đi tù hay không trong trường hợp ông chính thức bị kết tội.
Đội ngũ biện hộ của ông Trump vốn luôn trung thành với chiến thuật trì hoãn trước tòa.
Và trong vụ xét xử hình sự hôm 15 tháng 4 cũng không ngoại lệ.
Dù việc lựa chọn bồi thẩm đoàn dự kiến sẽ kéo dài một tuần.
Nhưng trong phiên xét xử, luật sư Todd Brand của ông Trump đã yêu cầu thêm thời gian để lựa chọn các bồi thẩm viên tiềm năng.
Ông Brent yêu cầu gấp đôi thời gian thông thường cho các vòng thẩm vấn.
Bao gồm 30 phút cho vòng thẩm vấn đầu tiên và 20 phút cho các vòng tiếp theo, và tòa đã đồng ý.
Ông Prince cũng cố gắng đưa ra các vấn đề tồn đọng trong hệ thống bồi thẩm đoàn hiện tại.
Và yêu cầu có thêm 48 giờ để nộp các bản kiến nghị.
Thẩm phán Merchan đã thông qua yêu cầu này trước tình trạng đội ngũ biện hộ của ông Trump đang ngập trong các kiến nghị.
Nhiều trong số đó gần như vô căn cứ.
Chiến thuật trì hoãn đã luôn được áp dụng trong suốt cuộc chiến pháp lý của ông Trump.
Và nhiều lần, chiến thuật này đã thực sự thành công.
Đội ngũ biện hộ của ông Trump hy vọng kéo dài thời gian xử án khi cuộc bầu cử tháng 11 đang đến gần.
Nếu tái đắc cử, nhiều khả năng ông Trump có thể sử dụng quyền miễn trừ của Tổng thống để thoát án.
Văn phòng công tố quận Manhattan đã đưa ra mức phạt 3.000 đô la Mỹ cho các hành vi vi phạm lệnh cấm ngôn.
Do thẩm phán Juan Merchan ban hành trước đó.
Theo thẩm phán Merchan, lệnh cấm phát ngôn được đưa ra bởi ông Trump từng nhiều lần đe dọa.
Kích động hoặc gièm pha nhằm vào các cơ quan pháp lý, bao gồm cả bồi thẩm đoàn.
Công tố viên Chris Conroy đã chỉ ra ba bài viết trên trang cá nhân Truth Social của ông Trump.
Liên quan đến ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels và cựu luật sư Michael Cohen đã vi phạm lệnh cấm ngôn.
và yêu cầu tòa xử phạt Trump 1.000 đô la Mỹ cho mỗi bài đăng.
Ông Trump cho rằng bên công tố đang cố gắng chống lại ông nhằm gây bối rối cho hệ thống pháp luật New York.
Thẩm phán Merchan sau đó đã lên lịch cho một phiên điều trần khác để.
Về đề nghị của văn phòng công tố quận vào hôm 17 tháng 4.
Đây không phải là lần đầu tiên ông Trump bị phạt vì vi phạm lệnh cấm ngôn trên mạng xã hội.
Cựu tổng thống đã phải nộp tổng cộng 15.000 đô la Mỹ sau hai lần vi phạm lệnh cấm ngôn.
Do thẩm phán Arthur Engoron ban hành trong phiên tòa xét xử gian lận dân sự hồi cuối năm 2023.
Cuộc điều tra ông Trump tập trung vào khoản tiền bịt miệng diễn viên khiêu dâm Stormy Daniels.
Song bên công tố còn nhắm tới bê bối với một ngôi sao Playboy khác, diễn viên Karen McDougal.
Trong phiên xét xử, thẩm toán Merchan đã đứng về bên công tố khi cho phép bà McDougal ra làm chứng trước tòa.
Theo các công tố viên, vào 5 tháng trước cuộc bầu cử năm 2016, công ty American Media đã đồng ý trả 150.000 đô la Mỹ.
để mua sự im lặng của nữ diễn viên trước những cáo buộc ngoại tình với ông Trump.
Ông Trump đã phủ nhận cáo buộc này.
Tuy vụ việc không nằm trong cáo buộc chống lại cựu tổng thống đang được điều tra xét xử trước tòa.
Nhưng các công tố tin rằng lời khai của bà McDougal sẽ mở ra một hướng đi.
Mới cho vụ án.
Trong phiên tòa, ông Trump cũng có một chiến thắng quan trọng khi thẩm phán Merchan từ chối phát đoạn băng.
Access Hollywood trước tòa vì cho rằng đoạn băng mang tính chất thành kiến.
Được biết, đoạn băng này đã ghi lại cuộc trò chuyện có nội dung kỳ thị nữ giới.
Giữa cựu tổng thống với người dẫn chương trình Billy Bush.
Các công tố viên đã không được phép đưa ra các cáo buộc tấn công tình dục khác chống lại ông Trump.
Xuất hiện sau thời điểm tháng 10 năm 2016, thời điểm đoạn băng được công khai.
Thẩm phán Merchan cũng từ chối yêu cầu các công tố viên về việc trình bày lời khai của bà E. Jean Carroll.
Nữ nhà báo được cho là nạn nhân trong cáo buộc tấn công tình dục của ông Trump hồi năm 1999.
Kết quả thăm dò mới nhất của báo New York Times và Đại học Siena công bố ngày 13 tháng 4 cho thấy.
Tổng thống Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump vẫn đang so kè từng điểm trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Cụ thể, Tổng thống Biden nhận được 45% cử tri ủng hộ.
Trong khi ông Trump nhận được 46%.
Kết quả thăm dò này còn sít sao hơn kết quả thăm dò lần trước của New York Times, Siena hồi cuối tháng 2.
Khi ông Trump hơn ông Biden 5 điểm.
Kết quả thăm dò cũng cho thấy quan điểm của người dân Mỹ đối với tình trạng đất nước hầu như không thay đổi.
Phần lớn cử tri 64% vẫn cho rằng Mỹ đang đi sai hướng.
Tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Biden vẫn thấp, 38% ủng hộ, 59% không ủng hộ.
Trong khi đánh giá về nền kinh tế vẫn tồi tệ, 79% đánh giá tình trạng kinh tế.
Hiện nay là khá hoặc tệ.
New York Times, Siena công bố kết quả thăm dò mới.
Giữa lúc Tổng thống Biden chuẩn bị vận động tranh cử khắp bang chiến địa Pennsylvania.
Để làm rõ sự khác biệt về kinh tế với cựu Tổng thống Trump.
Nhấn mạnh kế hoạch tăng thuế đối với giới nhà giàu và tập đoàn.
Thời gian qua, ban vận động tranh cử của Tổng thống Biden đã cố nêu bật điểm sáng về kinh tế.
Như tỷ lệ thất nghiệp thấp, lương tăng và lạm phát giảm dần từ mức cao kỷ lục năm 2022.
Trong khi đó, cựu Tổng thống Trump cũng chú trọng vấn đề kinh tế khi vận động tranh cử.
Trong buổi gây quỹ tranh cử mới đây ở Florida, ông Trump tuyên bố.
Nếu tái đắc cử, một trong những vấn đề cốt lõi của ông là mở rộng chính sách cắt giảm thuế rộng rãi.
Được phe Cộng hòa tại Quốc hội phê chuẩn vào năm 2017.
Theo kế hoạch, cựu Tổng thống Trump sẽ tham dự buổi vận động và gây quỹ tranh cử ở Pennsylvania.
Trong bối cảnh ông chuẩn bị hầu tòa xét xử vụ chi tiền bịt miệng.
Một ngôi sao phim khiêu dâm vào ngày 15 tháng 4 tới.
Theo kết quả thăm dò của New York Times Siena, 54% cử tri cho biết cảm thấy ông Trump phạm tội ác liên bang nghiêm trọng.
Trong khi 37% cảm thấy ông không phạm tội.
Hai con số này hầu như không thay đổi so với kết quả thăm dò hồi tháng 2.